Chuyển sang phần tin tức quốc tế, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky vào ngày hôm qua đã có chuyến thị sát đến khu vực Kherson ở miền nam nước này.
Hiện đang trong tình trạng ngập lụt do vụ vỡ đập thủy điện Kakhovka.
Theo giới chức địa phương thì khoảng 600 km vuông của tỉnh này vẫn chìm trong nước với mực nước trung bình lên tới hơn 5 mét.
Tổng thống Ukraine cùng các quan chức địa phương đã thảo luận về các hoạt động cứu trợ khẩn cấp cũng như triển vọng khôi phục hệ sinh thái khu vực.
Trước đó, Phó Thủ tướng Ukraine Oleksandr Kubrakov cũng đã có chuyến thị sát đến Kherson và cảnh báo hệ lụy nổ mìn, dịch bệnh cùng với chất độc hại lan truyền sau vụ vỡ đập.
Theo ông Kubrakov, Ukraine đã phân bổ 2,35 triệu đô la Mỹ để đảm bảo nguồn cung cấp nước ở Mykolaiv và chuẩn bị hơn 40,5 triệu đô la Mỹ cho hoạt động xây dựng lại hệ thống cấp nước bị tàn phá. Towns like Oleshky. But aid agencies are also warning about another landmines that had been swept downstream. A Ukrainian military spokesperson said anti-infantry mines in Russian-occupied territory have been
Hiện giới chức Ukraine đã sơ tán người dân tại ít nhất 24 trong số hơn 80.
Khu dân cư bị ảnh hưởng.